Với phương thức giáo dục trực tuyến, đào tạo trực tuyến không có nhiều sự tương tác giữa thầy và trò.
Học viên tự học là chủ yếu.
Chính bởi vậy, khơi dậy tính tự chủ của học viên với bài giảng trên mạng thì vai trò của người giáo viên trong đào tạo e-learning vô cùng quan trọng.
Không chỉ có vốn kiến thức sâu rộng, những thầy cô giáo này cũng phải là người đi trước và nắm rất chắc công nghệ thì mới có thể hỗ trợ cho học viên của mình. Giai đoạn này còn giúp xác định mức độ phù hợp của tài liệu. Khi mà giảng viên giảng bài đấy ạ, thì
Họ phải là những người rất là có kinh nghiệm, họ phải tạo tâm thế làm sao cuốn hút sinh viên.
Và trong giờ giảng thì thay vì là thầy với máy quay thì chúng tôi phải có thầy tương tác với sinh viên.
Có nghĩa là luôn luôn có những câu hỏi mở để cho sinh viên có thể trả lời và thầy dẫn dắt học lý thuyết từ những câu hỏi mở như vậy.
Đào tạo trực tuyến vốn dĩ đã là hình thức học tập đòi hỏi mang tính chủ động cao của người học.
Và việc bài giảng hấp dẫn, giáo viên truyền đạt được cảm xúc là những điều kiện quan trọng nhất.
Để hấp dẫn người học.
Chính bởi vậy, chú trọng vai trò của giảng viên cho hình thức giáo dục trực tuyến càng trở nên cấp thiết.
Để tạo dựng lượng giảng viên nguồn chất lượng, truyền đạt tốt tri thức đến người học, nhất là trong quá trình hội nhập.
Vâng, thưa ông, Viện Đại học Mở là một trong số những cái cơ sở đào tạo đi đầu tại Việt Nam trong công tác phát triển về đào tạo trực tuyến.
Cá nhân ông thì cũng được biết là đã từng tham gia công tác đào tạo trực tuyến.
Ông có thể chia sẻ với chúng tôi những cái kỷ niệm ban đầu khi mà bắt đầu tìm hiểu cũng như là triển khai quá trình giảng dạy trực tuyến tại Việt Nam ạ?
viện học mở hà nội thì được nghiên cứu vấn đề đào tạo trực tuyến từ năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Khi đó thì mới có máy tính mà chưa thực sự có cái mạng máy tính.
Hay nói một cách khác, lúc đó thì khái niệm về internet nó còn rất là mù mờ ở đâu đó.
Thì chúng tôi được giao nhiệm vụ là phối hợp với lại Đài Truyền hình Việt Nam.
Sản xuất các cái nội dung chương trình để có thể phát trên sóng truyền hình.
Và cái trực tuyến lúc bấy giờ đó là cái bài giảng được thực hiện ở trên kênh truyền hình VTV2.
Phục vụ cho cái quá trình tự học của người học.
Lúc đó thì tôi cũng được đăng ký và được thực hiện một số cái bài giảng về tin học cơ bản.
Thì ban đầu tôi được thu thử và lúc ấy tôi còn bị phê bình là giọng của tôi nó rất là khàn.
Và đấy cũng là.
Lúc đầu lần đầu tiên tôi xuất hiện trước ống kính camera.
Cái khả năng để tự tin, để mình xác định xem là mình nói chuẩn chưa, chính xác chưa.
Thế nó còn có cả một cái quá trình, nhưng mà tôi mất khoảng 2 buổi.
Để có thể lấy lại tự tin cho mình, để có thể thực hiện được đúng vai trò là một giảng viên và tự tin như là đứng trên bục giảng.
Sau đó thì chúng tôi phát triển nó tạo thành các cái.
Và tiếp theo nữa thì chúng tôi chuyển nó sang các cái dạng kỹ thuật số hơn.
Đấy là những cái đĩa CD-ROM.
Để phối hợp với kênh truyền hình VTV2 có thể phục vụ các khán giả xem truyền hình.
Nâng cao cái kiến thức xã hội, nâng cao một số cái nghiệp vụ cơ bản trong cái quá trình tự học của mình. Đấy thì.
Đấy là những cái kỷ niệm ban đầu của đào tạo trực tuyến ở nước nhà.
Có thể nhận thấy là trong quá trình đào tạo thì có hai hướng.
Thầy và trò.
Cả hai cái nhân tố này thì đều đóng vai trò hết sức quan trọng.
Đối với đào tạo trực tuyến thì sao? Vai trò của người thầy, vai trò của giảng viên là như thế nào ạ?
Đối với lại cái giáo dục ngày xưa ấy, thì chúng ta mang tính thuyết giảng.
Hay nói một cách khác là khi mà xã hội thông tin nó chưa phát triển lớn.
Người học rất thiếu thông tin.
Thì buộc lòng người ta phải chờ đợi cái sự truyền đạt thông tin ấy của người thầy đến người học.
Hay nói cách khác, đấy chính là đào tạo thụ động.
Sang đến thế kỷ 21 bây giờ thì công nghệ thông tin phát triển.
Tri thức bây giờ đều được thu lượm thông qua việc thu nhận thông tin.
Và biến đổi cái thông tin ấy trở thành tri thức.
Thì rõ ràng quá trình dạy học cũng được biến đổi.
Và giảng viên bây giờ không phải là chỉ giảng viên trực tuyến.
Mà giảng viên bây giờ ở trên lớp, mặt ra mặt.
Hay là giảng viên trực tuyến thì đều trở thành vai trò là một người dẫn dắt câu chuyện.
Để khơi dậy khả năng tự học, tự nghiên cứu, tự tìm tòi thông tin của người học.
Như vậy thì rõ ràng là cái.
Bản chất vấn đề nó thay đổi và cái môi trường nó cũng phải thay đổi theo.
Và người học đang ở thụ động thì bây giờ trở thành học tích cực.
Học tích cực có nghĩa là tôi tự xây dựng cho tôi một kế hoạch.
Tôi tự xây dựng được cho tôi vấn đề cần tìm hiểu.
Và tôi đi tìm thông tin để giải thích cái vấn đề ấy.
Rồi tiếp nhận thông tin ấy.
Và khi tiếp nhận được thông tin ấy bằng sự hướng dẫn của người giảng viên.
Thì tôi biến đổi cái thông tin ấy trở thành một tri thức cá nhân.
Vậy thì đào tạo trực tuyến thì đặt ra.
Những cái thách thức mới như thế nào cho cái đội ngũ giảng viên?
Những cái thầy cô giáo của Việt Nam vốn đã quen với cái việc.
Truyền tải kiến thức ở trên trường, trên lớp.
Rõ ràng là qua cái phóng sự vừa rồi chúng ta thấy rất rõ.
Cái nỗi khó khăn và một số cái đặc thù của giảng viên giảng dạy trực tuyến.
Giả sử tôi có nhỡ hoặc tôi có một cái kiến thức gì đấy nó chưa chuẩn.
Thì sẽ được sửa ngay nếu như tôi đi giảng dạy trực tiếp mặt giáp mặt.
Còn nếu như mà tôi vào phòng thu.
Thì quá trình ấy mà được thực hiện là chúng ta hay gọi là trực tiếp.
Trực tiếp có nghĩa là phát sóng luôn.
Thì khả năng sửa lại càng khó.
Nếu mà một lời nói của tôi nó sai đi.
Hoặc là do một cái cử chỉ nào đấy của tôi nó chưa chính xác.
Thì cái việc ấy sẽ có người nhìn thấy.
Đấy là một áp lực rất lớn, là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai là khi tôi lên lớp mặt giáp mặt ấy,
Thì tôi làm việc với một nhóm sinh viên.
Cái nhóm này trình độ đến đâu tôi xác định được đến đó.
Thế nhưng khi làm việc trực tuyến là.
Tôi làm việc với một tập hợp những người học ở các vị trí khác nhau.
Họ có trình độ khác nhau.
Thế thì việc ấy là tôi phải nói làm sao đấy.
Để cho 100 người ở 100 nơi.
Nhưng mà phải tiếp thu được kiến thức của tôi giống như nhau.
Bởi vì chuẩn đầu ra nó là một.
Thì đấy là cái áp lực thứ hai.
Thế thì chính vì như vậy.
Nó đòi hỏi mỗi một giảng viên giảng dạy trực tuyến.
Cần phải tích lũy.
Không phải là tích lũy kiến thức sư phạm.
Không phải là tích lũy.
Cái kiến thức chuyên môn mà còn tích lũy cả vốn sống nữa.
Thì mới đủ cái năng lực và đủ cái khả năng sư phạm.
Để giúp cho người ta có một cái mơ ước thực sự.
Trên con đường vươn tới cái đỉnh cao khoa học của mỗi một con người.
Từ nãy đến giờ thì tiến sĩ đã chia sẻ rất là nhiều.
Những cái yếu tố từ phía chủ quan của người giảng viên.
Để họ có thể trang bị được cho mình từ kiến thức.
Từ cái cách truyền đạt, cái khả năng, cái sự tự tin.
Ngoài ra thì còn những yếu tố khách quan nào khác?
Có thể hỗ trợ cho những cái giảng viên để giúp cho họ tự tin hơn.
Nhanh chóng vượt qua được những cái nỗi lo lắng ban đầu.
Để có thể trở thành được một cái giảng viên trực tuyến.
Cho nhiều người và một cách hiệu quả.
Người ta vẫn nói rằng bây giờ cái thế giới ảo nó lấn át.
Và nhiều khi người ta nghĩ rằng ấy, mình chỉ cần sống với thế giới ảo.
Mà người ta quên mất rằng là con người cần phải có cái thế giới thực.
Sau cái giờ giảng bài ảo như thế này.
Hay nói một cách khác là lên lớp trực tuyến.
Phải có những lúc mà để cho giảng viên được gặp sinh viên.
Đấy chính là chúng ta vẫn quen gọi đấy là apply.
Hay nói một cách khác là người ta học lúc ấy không cần có mạng nữa.
Và giáo viên thực sự được trao đổi, được tâm sự.
Được lắng nghe những cái phản ánh của học viên đối với lại mình.
Thế thì đấy chính là cái vấn đề mà về tâm lý.
Cũng như là vấn đề rút cho giảng viên có cái kinh nghiệm.
Ngoài ra thì ở đây chúng ta vẫn quen nói là thế này.
Đào tạo trực tuyến có lẽ là chỉ có một cái là.
Thu lại xong rồi phát lại trên internet giống như là YouTube ấy, thì không phải.
Muốn tổ chức được một cái đào tạo trực tuyến ấy thì người ta phải tạo ra được một môi trường.
Ở môi trường ấy, giảng viên đóng một vai trò giống như sinh viên để cùng trao đổi.
Thì người ta quen gọi đấy là cái forum.
Tức là cái môi trường để những người đồng chí trong một cái môn ấy.
Có thể hoàn toàn trao đổi với nhau.
Cái ấy họ giúp cho giảng viên rất nhiều trong cái việc mà hiểu sinh viên hơn.
Trong cái việc mà hiểu cái cách giảng của mình có giúp được nhiều cho sinh viên không.
Hay chúng ta còn cần phải thay đổi thế nào?
Và người ta gọi đó là quá trình feedback hay nói là phản hồi.
Cái phản hồi ấy giúp cho giảng viên thay đổi cái hành vi của mình để làm cho cái bài giảng tốt hơn.
Xã hội Việt Nam thì đã quen với khái niệm mà giáo viên, giảng viên, thầy giáo truyền thống.
Tuy nhiên thì giảng viên trực tuyến thì dường như là một khái niệm còn tương đối mới.
Có những người cho rằng thì là chỉ có giáo viên truyền thống thì mới thực sự là giáo viên.
Ông chia sẻ như thế nào về quan điểm này ạ? Ở đây thì tôi rất thích cái quan điểm của dân tộc Việt Nam mình. Nhất tự vi sư, bán tự vi sư. Tức là nếu mà kiến thức đã hơn rồi, đã có năng lực, có thêm cộng với phương pháp sư phạm để truyền tải, thì chúng ta với cái tôn sư trọng đạo của dân tộc Việt thì chúng ta đều gọi đấy là giáo viên. Hay nói một cái khác ngày xưa vẫn gọi là cụ đồ. Đấy, thế thì ở đây chúng ta phải nói là thế này.
Một con người không thể biết hết tất cả mọi thứ trên đời này được. Có những người được gọi là uyên bác, nhưng họ vẫn cần phải học rất nhiều.
Đấy là chính là tự học.
Mà ở đây như là chúng ta đã trao đổi của phần ban đầu.
Trong quá trình đi dạy bây giờ thì đấy là dạy học tích cực.
Dạy học tích cực là kích thích cho người học.
Để người học có thể tìm hiểu, để người học có thể xây dựng được kiến thức cho mình.
Và chuyển đổi cái đấy sang những cái ứng dụng mà mình mong muốn.
Thì nên chính vì như vậy thì tôi nghĩ ở đây không nên có sự phân biệt.
Quan trọng nhất.
Đối với một người được định nghĩa thế nào là giảng viên.
Là năng lực có khả năng truyền tải kiến thức mà mình có đến cho người nghe.
Tôi nghĩ đấy mới là cái cần để mà định nghĩa giảng viên.
Ở trong xã hội Việt Nam từ xưa đến nay thì nghề giáo vẫn luôn là một nghề được coi trọng.
Và chúng ta có rất là nhiều những cái ưu đãi dành cho những cái người là giảng viên, là giáo viên.
Tuy nhiên là đến thời điểm hiện tại, với cái sự phát triển của đào tạo trực tuyến.
Chúng ta vẫn chưa có một cái văn bản nào quy định cụ thể về những cái ưu đãi dành cho cái đối tượng giảng viên.
Trực tuyến ạ. Ông chia sẻ như thế nào về điều này ạ?
Chính sách của Đảng và Nhà nước thì tôi nghĩ là luôn luôn quan tâm đến người lao động.
Và tất nhiên là bây giờ nói là không có thì không đúng.
Nếu nó gọi là chưa được phổ biến đầy đủ và chưa được chính xác thôi.
Thì tôi nghĩ là chắc chắn trong cái thời gian gần đây nhất.
Nhà nước sẽ có những cái chính sách phù hợp.
Để kích thích cho những người công tác là giảng dạy trực tuyến.
Người ta cảm thấy hứng thú hơn và người ta cảm thấy là cái lao động người ta được.
Xã hội công nhận và được đánh giá tốt.
Chính vì như vậy, chính sách của Đảng và Nhà nước rất rõ ràng.
Là đổi mới căn bản toàn diện.
Cái nền giáo dục của nước nhà ấy là phải dựa trên xây dựng một cái giáo dục mở.
Và học tập, học tập suốt đời. Hay nói một cách khác, cần phải có xã hội học tập.
Mà đã là một xã hội thì cần phải có công dân học tập.
Như vậy công dân học tập thì cần phải có những cái người tham gia giảng dạy.
Cái quan hệ ấy phải được, tôi nghĩ là phải được quyện lại với nhau.
Nó tạo thành thực sự là một xã hội và có cái trao đổi thông tin, tương tác.
Cái sự tăng tương tác ấy, sự động viên ấy sẽ giúp cho cái người làm giảng viên, đặc biệt là giảng viên trực tuyến.
Nó ngày một tốt hơn, sao cho cái xã hội của chúng ta trở thành một xã hội.
Thực sự là một xã hội học tập. Tôi nghĩ đấy là tương lai của đất nước.
Với cái truyền thống tôn sư trọng đạo cũng như là truyền thống tôn trọng cũng như là coi trọng giáo dục của Việt Nam.
Thì chúng ta sẽ nhận thấy những cái lợi ích từ phía giáo dục trực tuyến mang lại cho Việt Nam.
Và chúng ta tin tưởng.
Và một cái đội ngũ giảng viên trực tuyến mới, trẻ trung năng động cũng như là hết sức là phù hợp với cái môi trường.
Với cái yêu cầu mới của thời đại, đúng không ạ?
Vâng, tôi cũng nghĩ như vậy.
vâng lần nữa cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình
Cảm ơn các bạn.
Năm 2015, Việt Nam là thị trường dẫn đầu về mức độ tăng trưởng trong lĩnh vực giáo dục trực tuyến với tỷ lệ là 64.
Để tỷ lệ tăng trưởng này được duy trì một cách bền vững thì không thể thiếu vai trò của đội ngũ giảng viên.
Những người sẽ đáp ứng nhu cầu dạy và học hiện đại.
Chương trình ngày hôm nay của chúng tôi cũng xin được khép lại tại đây.